Thực hiện chương trình khuyến công quốc gia năm 2019, từ ngày 18 tháng 9 đến ngày 22 tháng 9.
Tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội, Bộ Công Thương sẽ tổ chức chuỗi sự kiện lễ tôn vinh.
Trao giấy chứng nhận các sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp quốc gia.
Và triển lãm hội chợ hàng công nghiệp nông thôn tiêu biểu năm 2019.
Thông tin này được Bộ Công Thương công bố cho báo chí vào chiều ngày hôm nay.
Đây là lần thứ ba chương trình được tổ chức.
Ban giám khảo đã tiếp nhận 226 trên 244 hồ sơ sản phẩm bộ sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp khu vực năm 2018.
được các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương lựa chọn đăng ký tham gia bình chọn cấp quốc gia năm 2019.
Qua đánh giá thực tế sản xuất tại 12 tỉnh thành phố, đại diện cho ba khu vực Bắc Trung Nam.
Ban giám khảo đã thống nhất các mức điểm áp dụng cho công tác chấm điểm bình chọn sản phẩm cấp quốc gia.
Đảm bảo công bằng đối với mỗi nhóm sản phẩm có đặc trưng thế mạnh riêng.
Đồng thời vẫn đảm bảo theo quy định chung về chất lượng, kiểu dáng.
Sản phẩm có khả năng phát triển mở rộng sản xuất, đảm bảo nhu cầu thị hiếu người tiêu dùng.
Năng lực cạnh tranh tốt, tạo được nhiều việc làm, đảm bảo thu nhập cho người lao động.
Sẽ có 110 sản phẩm tiêu biểu được lựa chọn vinh danh.